Vào lúc khoảng 10 giờ 15 phút sáng nay ngày 28 tháng 2, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở sửa chữa mua bán phụ tùng ô tô.
Nằm trên đường mùng 3 tháng 2 thuộc phường Hưng Lợi, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vụ cháy không gây ra thương vong về người, thế nhưng đã gây thiệt hại lớn về tài sản.
Khi được báo tin cháy, sau 10 phút, Công an quận Ninh Kiều và thành phố Cần Thơ huy động nhiều xe, phương tiện chữa cháy.
Cùng khoảng 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Bằng nhiều hướng tiếp cận, vụ cháy được khống chế, dập tắt hoàn toàn lúc 12 giờ.
Theo cơ quan chức năng, vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người, nhưng thống kê ban đầu có khoảng 10 ô tô của khách hàng bị cháy.
Cùng nhiều máy móc thiết bị, hàng hóa bị thiêu rụi gần như hoàn toàn, tổng thiệt hại hơn 10 tỷ đồng.
Nguyên nhân ban đầu nghi chập điện máy bơm trong phòng sơn tại tầng trệt.